Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2018, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và chúc mừng Tổng giáo phận thành phố.
Thăm giám mục phụ tá Đỗ Mạnh Hùng, giám quản tông tòa Tổng giáo phận thành phố, thăm Hồng Y Phạm Minh Mẫn.
Tại Tòa Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng gửi tới Giám quản tông Tòa Tổng giáo phận Đỗ Mạnh Hùng.
Các vị linh mục, tu sĩ nam nữ, đồng bào Công giáo cả nước.
Trong đó có Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh lời chúc mừng tốt đẹp nhân dịp Thiên Chúa Giáng sinh.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, Đảng, Nhà nước đánh giá cao vai trò, đóng góp tích cực của đồng bào Công giáo.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước. Thăm Hồng Y Phạm Minh Mẫn tại Trung tâm Mục vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội chúc Hồng Y Phạm Minh Mẫn sức khỏe, an lành, hạnh phúc và tràn đầy hồng ân Thiên Chúa.
Hồng Y Phạm Minh Mẫn cảm ơn Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã tới thăm.
Bày tỏ vui mừng về những thành tựu kinh tế xã hội của đất nước đạt được thời gian qua.
Trong đó có công tác bình đẳng giới ngày càng đạt được nhiều kết quả đáng mừng.
Phụ nữ đảm nhận nhiều vị trí quan trọng trong đời sống chính trị xã hội.